Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 1 tại thành phố Hải Phòng đã diễn ra hội nghị lần thứ 9.
Ban Chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 11.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình ghi nhận và biểu dương những nỗ lực cố gắng.
Những kết quả của phong trào công nhân và hoạt động của tổ chức công đoàn Việt Nam năm 2015.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ trong năm 2017, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình yêu cầu hội nghị tập trung 6 vấn đề.
Trong đó, công đoàn tiếp tục chủ động phối hợp với chính phủ, các bộ, ngành.
Thực hiện tốt các nhiệm vụ an sinh xã hội cũng như nắm bắt dư luận xã hội.
Kịp thời tham mưu giải quyết các vấn đề bức xúc trong công nhân lao động.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Chuẩn bị đón xuân mới Đinh Dậu 2017, các cấp công đoàn cần tập trung tổ chức tốt.
Các hoạt động chăm lo cho công nhân lao động, lưu ý bám sát cơ sở.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng của người lao động, nhất là vấn đề tiền lương, tiền thưởng trong dịp Tết.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã trao tặng.
Huân chương độc lập hạng ba của Chủ tịch nước cho ông Nguyễn Văn Ngàng.
Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.